Văn phòng Chính phủ đã tổ chức buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2020.
Đây là buổi họp báo chính phủ đầu tiên tiến hành bình thường trở lại như thông lệ.
Thay vì phải thực hiện quy định giãn cách do dịch COVID-19.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng chủ trì buổi họp báo.
Liên quan đến việc Bộ Công Thương có kiến nghị chính phủ ngừng xuất khẩu gạo đến hết tháng 5.
Nhưng ngay sau đó một ngày, Bộ Công Thương lại đề xuất chính phủ rút lại quyết định dừng xuất khẩu gạo.
Và sau đó, từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, chính phủ cho phép xuất khẩu gạo bình thường nhưng có hạn ngạch.
Việc này đã khiến các doanh nghiệp thiệt hại nhiều, vậy ai sẽ chịu trách nhiệm về những thiệt hại này của doanh nghiệp?
Lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết, Chính phủ đã có quyết định tạm dừng việc xuất khẩu gạo đến hết tháng 5.
Để giãn tiến độ xuất khẩu nhằm bảo đảm các mục tiêu, nguyên tắc điều hành xuất khẩu gạo.
Về trách nhiệm của các cá nhân đề xuất chính sách, lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết.
Trong cái việc đề xuất về chính sách điều hành gạo thì như các quý vị đã biết là Thủ tướng Chính phủ.
Cũng đã có chỉ đạo là thành lập cái đoàn thanh tra của Thanh tra Chính phủ.
Và như vậy là ngày 29 tháng 4 2020 thì Thanh tra Chính phủ đã công bố về cái đoàn kiểm tra, về cái đoàn thanh tra này.
Và theo quy định là đoàn thanh tra sẽ làm việc trong 35 ngày. Đây là ngày làm việc.
Và vì vậy là đến ngày 18 tháng 6 sắp tới, tức là 18 tháng 6 năm 2020 này ấy,
Thì đoàn thanh tra mới kết thúc cái cuộc thanh tra theo quy định.
Và kết luận của đoàn thanh tra thì chắc sẽ được công bố một cách rộng rãi.
Chúng tôi sẽ cam kết thực hiện đúng các cái quyết định cũng như là kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Về việc báo pháp luật và một số báo đưa bài nhà thầu cung ứng vật tư cho ngành điện.
Thay đổi người đại diện pháp luật.
Bài báo này có đưa đích danh tên người đại diện nhưng sau đó gỡ toàn bộ tên người trong bài.
mà không hề xin lỗi hay đính chính.
Thứ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Hoàng Vĩnh Bảo cho biết.
Bộ sẽ phối hợp với Hội Nhà báo để làm rõ việc này.
Tức là sáng đăng trưa gặp chiều gỡ, có nghĩa là đăng bài xong bắt đầu đối tác gặp.
Sau đó là tôi là cũng lại gỡ xuống, thì đấy là mục đích là ở chỗ đó.
Thì cái việc này thì chúng tôi phải nghe cụ thể xem là mục đích việc gỡ bài.
Của báo Pháp luật Việt Nam là gì?
Nếu là vì vụ lợi, vì thế nọ thế kia, tiêu cực thì chúng tôi sẽ có biện pháp xử lý.
Liên quan đến nghi vấn công ty Tenma Nhật Bản đưa hối lộ 25 triệu yên cho cán bộ thuế.
Hải quan ở Bắc Ninh để trốn thuế.
Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết.
Vụ việc này đã rất rõ ràng, Thủ tướng đã chỉ đạo Bộ Tài chính, Bộ Công an kiên quyết làm sớm.
Là lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an Bắc Ninh.
Tức là tiến hành các cái biện pháp xác minh thông tin.
Công an Bắc Ninh đã làm việc với cái Thema của Bắc Ninh và để thu thập các thông tin tài liệu.
Thứ hai là lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo các cái cục nghiệp vụ là liên hệ với các cái đối tác Nhật Bản.
Để mà đề nghị phía các cái đối tác Nhật Bản thu thập rồi cung cấp cái thông tin.
Khi có thông tin thì tôi sẽ sớm triển khai.
Như Thủ tướng nói là phải làm minh bạch rõ ràng và chống thất thu thuế.
Phần này là vụ việc đang được tiến hành.
Liên quan đến việc đơn vị thầu dự án đường sắt cao tốc Hà Đông Cát Linh xin thêm 50 triệu đô la Mỹ để vận hành.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Việc thực hiện dự án này theo hợp đồng, trong đó quy định rõ trách nhiệm các bên.
Trong đó có điều khoản thanh toán thuộc về trách nhiệm của trưởng ban quản lý dự án chủ đầu tư.
Hiện đã thanh toán tổng thầu 80% giá trị hợp đồng theo các điều kiện hợp đồng.
Về hoàn thiện còn lại chạy thử, chạy lưu động, tích hợp.
Đang nỗ lực cùng các cơ quan chức năng giải quyết các vấn đề liên quan đến cách ly.
Xin thẩm quyền huy động tổng thầu sang thực hiện đánh giá lượt cuối trước khi đi vào khai thác.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ chỉ đạo ban quản lý dự án huy động các nguồn lực thực hiện.
Để có người đối tác giải quyết các vấn đề còn tồn tại.